Khu vực Quảng Ngãi là từ 20 đến 24 độ. Trong khi đó khu vực từ Bình Định cho đến Ninh Thuận, Bình Thuận là 25 đến 28 độ, có nơi còn cao hơn. Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa và vùng biển phía Tây khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa dông, gió Đông Bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 6 mét, biển động mạnh. Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ đều ở mức là 24 đến 29 độ. Khu vực Hà Nội ít mây, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, trời rét, nhiệt độ từ 10 đến 22 độ.